Chứng khoán, quy định tại Điều 211 Bộ Luật Hình sự. Từ các căn cứ trên, ngày 29 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam ông Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC đã giao dịch bán 74,8 triệu cổ phiếu FLC.
Nhưng không báo cáo, không công bố thông tin trước khi thực hiện giao dịch.
Đáng chú ý, chỉ trong một phiên giao dịch, có tới gần 135 triệu cổ phiếu FLC được khớp lệnh, cao bất thường.
Sau sự việc ông Quyết bán chui cổ phiếu, thị trường chứng khoán chao đảo.
Nhà đầu tư liên tục bán tháo FLC và các cổ phiếu liên quan đến ông Quyết.
Hàng chục mã cổ phiếu khác cũng bị vạ lây.
Ngay sau đó, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã có quyết định phong tỏa tài khoản chứng khoán.
Của ông Trịnh Văn Quyết nhằm ngăn ngừa, ngăn chặn các hành vi tiếp theo không đúng quy định.
Ngoài ra, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cũng có văn bản chỉ đạo HOSE.
Hủy bỏ giao dịch bán 74,8 triệu cổ phiếu FLC ngày 10 tháng 1 của ông Trịnh Văn Quyết.
Từ phiên đầu tuần đến nay, thị trường chứng khoán đã tạo nên không ít sự chú ý.
Vì các giao dịch tiêu cực liên quan đến FLC.
Sàn giao dịch liên tục bị phủ sắc đỏ sau khi lãnh đạo của tập đoàn này bị bắt vì thao túng chứng khoán.
Nhóm cổ phiếu thuộc tập đoàn này vẫn tiếp tục lao dốc, trắng bảng bên mua.
Thời điểm khởi sắc vẫn là dấu chấm hỏi.
Thưa quý vị, sau khi nhận những thông tin tiêu cực liên quan đến ông Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch tập đoàn FLC, tâm lý nhà đầu tư tiếp tục dè dặt.
Kéo theo nhiều mã chứng khoán của tập đoàn này tiếp tục bị ghì sâu trong khủng hoảng.
Nhiều nhóm mã cổ phiếu vẫn tiếp tục lao sàn khi mở cửa phiên giao dịch ngày 30 tháng 3.
Các mã như FLC, AMD, GOS, HAI, HAR, KLF tiếp tục giảm hết biên độ trong phiên giao dịch hôm nay 30 tháng 3.
Cụ thể, cổ phiếu FLC giảm 6,72% so với phiên liền kề, về mức 11.800 đồng trên một cổ phiếu.
Đây là phiên thứ ba liên tiếp mà mã cổ phiếu này cắm đầu.
Mã AMD giảm 6,95% về mức 5.760 đồng trên một cổ phiếu.
Cổ phiếu ROS giảm 6,99% về mức 7.590 đồng trên một cổ phiếu.
Mã HAI giảm 6,97% về mức 5.470 đồng trên một cổ phiếu.
Đây đã là lần lao dốc mạnh thứ ba liên tiếp của nhóm FLC Group.
Trong phiên trước đó, chiều ngày 29 tháng 3, một số cổ phiếu họ FLC đã thoát cảnh trắng bên mua.
Như HAI, KLF và ART.
Tuy nhiên, FLC và GOS vẫn giảm kịch biên độ và trắng bên mua vẫn còn.
Cổ phiếu AMD lùi về giá 6.190 đồng trên một cổ phiếu.
Khớp lệnh 24,28 triệu đơn vị, đứng thứ hai sàn HOSE.
Và dư bán 3,3 triệu đơn vị.
Giá cổ phiếu HAI về 5.880 đồng trên một cổ phiếu.
Khớp lệnh 22,28 triệu đơn vị, đứng thứ ba sàn HOSE.
Thông tin ông Trịnh Văn Quyết bị bắt còn đang khiến các chủ nợ của FLC dao động.
Đến cuối năm 2021, tổng tài sản của FLC.

Nợ phải trả của tập đoàn này vượt 24.000 tỷ đồng.
Tại thời điểm 31 tháng 12 năm 2021, FLC đang vay ngắn hạn hơn 2.000 tỷ đồng.
và vay dài hạn gần 4.200 tỷ đồng.
Tổng dư nợ của doanh nghiệp không thay đổi nhiều so với năm 2022.
Trong số các ngân hàng đang cho vay ngắn hạn với FLC.
Một số ngân hàng cấp tín dụng lớn cho doanh nghiệp do ông Trịnh Văn Quyết làm chủ tịch hội đồng quản trị.
Bao gồm NCB với dư nợ 584 tỷ đồng, OCB 573 tỷ đồng, BIDV 405 tỷ đồng.
Ngoài ra, FLC còn một khoản nợ trái phiếu ngắn hạn 150 tỷ đồng.
Đối với công ty chứng khoán MBS và vay 80 tỷ đồng từ Agribank.
Trong số các khoản vay dài hạn, FLC đang nợ Sacombank nhiều nhất với số tiền 1.840 tỷ đồng.
Ngoài ra, doanh nghiệp này còn phát hành trái phiếu với kỳ hạn dài cho OCB với dư nợ 819 tỷ đồng.
Các khoản nợ trên được FLC thế chấp chủ yếu bằng bất động sản, các dự án hình thành trong tương lai.
Phần lớn hợp đồng vay vốn của FLC được ký kết trong 2 năm.
hai nghìn hai mươi đến năm hai nghìn hai mươi một
Giai đoạn dịch Covid-19 bùng phát khiến hoạt động kinh doanh bất động sản nghỉ dưỡng, du lịch, hàng không của tập đoàn này bị ảnh hưởng.
Các khoản vay của FLC có lãi suất thả nổi.
Theo từng khế ước nhận nợ hoặc trong khoảng 7,5 đến 10,5% một năm.
Theo thống kê đến cuối năm 2021, tổng tài sản của FLC lên tới gần 34.000 tỷ đồng.
Nợ phải trả của tập đoàn này vượt 24.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, nợ vay của FLC lại không lớn so với quy mô vốn chủ sở hữu.
Cơ quan điều tra bước đầu xác định trong hơn một tháng cuối năm
Ông Trịnh Văn Quyết chỉ đạo các công ty thuộc cấp thông đồng để liên tục mua bán chứng khoán với tần suất cao.
Tạo ra cung cầu giả, từ đó khiến giá cổ phiếu được đẩy lên cao.
Tâm lý nhà đầu tư nhiều lần bị xao động.
Sự kiện ông Trịnh Văn Quyết đã âm thầm bán 74,8 triệu cổ phiếu FLC vào đầu tháng 1 năm 2022.
Ngay lập tức tác động lên thị trường.
Những ngày sau đó, cổ phiếu FLC và những mã chứng khoán liên quan đã giảm kịch sàn liên.
Tục. Thị trường chung cũng sụt giảm mạnh, gây thua lỗ lớn cho rất nhiều nhà đầu tư.
Theo phân tích của các chuyên gia hiện nay, thị trường chứng khoán Việt Nam vẫn còn đang mang nặng yếu tố đầu cơ thay vì đầu tư.
Đặc biệt là tâm lý mua bán chứng khoán theo thông tin truyền miệng, theo room chat, theo nhóm phím hàng.
Do đó, chỉ cần một vấn đề xảy ra đối với một nhóm cổ phiếu nào đó cũng sẽ gây hiệu ứng ảnh hưởng đối với thị trường.
Hầu hết nhà đầu tư số đông tham gia trên thị trường chứng khoán đều là nhà đầu tư cá nhân.
Chiếm một cái tỷ trọng rất là lớn.
Cho nên là họ rất dễ bị ảnh hưởng bởi các cái thông tin.
Họ dễ bị tác động bởi những cái thông tin và họ sẽ hành động theo các cái định hướng từ những cái thông tin đó.
Hồi tháng 11 năm 2017, ông Trịnh Văn Quyết từng lén bán 57 triệu cổ phiếu mà không báo với cơ quan quản lý.
Cổ phiếu ROS thuộc họ FLC năm 2017 tăng giá, giúp tài sản của ông Quyết có lúc lên trên 50.000 tỷ đồng.
Và trở thành tỷ phú đô la Mỹ tiếp theo của Việt Nam, dù không được tạp chí Forbes.
Tuy nhiên, cổ phiếu ROS sau đó lao dốc cũng ít ai ngờ tới.
Cổ phiếu này bốc hơi khoảng 10 lần trong vòng một năm.
Chính những hành vi có dấu hiệu lũng đoạn của ông Quyết với cổ phiếu bất thường này.
tính thanh khoản có những khoảng thời gian gần cuối năm hai nghìn mười chín
Năm 2019, giao dịch ROS lên tới cả nghìn tỷ đồng.
Nhưng sau đó dòng tiền mất hút, thanh khoản nhỏ giọt.
Do đó, có thể nhận định hệ sinh thái cổ phiếu FLC tác động mạnh mẽ đến tâm lý chung của nhà đầu tư trên sàn chứng khoán.
FLC không phải là cái nguyên nhân.
Mà thực ra nó là kết quả của cái việc mà chúng ta vận hành thị trường từ trước đến nay.
Nếu chúng ta làm đúng thì chắc chắn là sẽ không có xảy ra những cái tình trạng như thế này.
Thì mình nghĩ rằng cái sự kiện này nó xảy ra lặp đi lặp lại đúng.
Nó tạo ra những cái câu hỏi về cái mức độ phát triển của thị trường.
Đây là ở góc độ mà khi mà chúng tôi tiếp xúc với các khách nhà đầu tư nước ngoài.
Thì thực ra lần này mình nghĩ là một cái sự kiện nó đủ lớn và cơ quan quản lý cũng đã bắt đầu có những cái hành động.
Để mà xử lý dứt điểm.
Cái này nó sẽ giúp cho thị trường nó trở nên lành mạnh hơn.
Đặc biệt từ sự vụ này, tâm lý về đánh bạc đầu cơ đổi lái.
Và thật sự nán dòng đầu tư hướng vào nhóm cổ phiếu làm ăn tốt.
Quy mô lớn, minh bạch trong hoạt động kinh doanh và uy tín từ người lãnh đạo.
Trước ồn ào lũng đoạn của chủ tịch FLC.
Sàn chứng khoán Việt Nam cũng từng chứng kiến những sự kiện tiêu cực.
Cũng dẫn đến hiện tượng bán tháo.

Của công ty cổ phần dược phẩm Viễn Đông vào giai đoạn
Là một trong những hàng hot trên thị trường.
Tuy nhiên, sự việc đã nhanh chóng bị Ủy ban Chứng khoán Nhà nước phơi bày.
Tổng giám đốc Lê Văn Dũng là người chủ mưu.
Cùng một số người khác thao túng cổ phiếu.
Để nhằm thâu tóm công ty cổ phần dược phẩm Hà Tây.
Cuối năm 2011, ông Lê Văn Dũng bị Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Tuyên án 4 năm tù về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Tiếp sau đó, chứng khoán trong nước chao đảo giữa cuối năm 2022.
Sau sự kiện Bầu Kiên bị bắt.
Để điều tra liên quan tới các sai phạm trong hoạt động kinh tế.
Tại ba công ty con do ông làm chủ tịch hội đồng quản trị.
Hàng trăm cổ phiếu giảm sàn hết biên độ.
Thị trường hoảng loạn ba phiên liên tiếp.
Vào các ngày 21, 22 và 23 tháng 8 năm 2000.
Ước tính vốn hóa thị trường chứng khoán bị thổi bay 6,5 tỷ usd.
Chỉ trong vài phiên giao dịch trên.
Ông Nguyễn Đức Kiên bị tòa tuyên phạt 30 năm tù giam.
Nộp phạt 75 tỷ đồng trốn thuế.
Nộp phạt 100 triệu đồng tội lừa đảo.
Mua bán qua lại đan xen lẫn nhau.
Để nhằm đẩy giá lên, tạo những cái cầu ảo.
Thí dụ như là tài khoản số 1.
Thì đặt mua một khối lượng mua lớn.
Mua gọi là mua quét lên trên.
Về trên với lại cái mức giá cao.
Cầu đó là cái cầu ảo.
Và cái cung cũng là cái cung.
Mà có thể là do chính cái tài khoản số 3, số 4, số 5.
Người ta đặt trước lên phía đó.
Bởi vì là lúc đó thì cái thị trường nó sẽ thấy rằng là.
Bắt đầu nhà đầu tư nhìn vào bảng điện.
Nhìn vào bảng giá.
Thấy những cái sự nhấp nháy liên tục của những cổ phiếu này.
Và thấy rằng là cổ phiếu hình như là đang được.
Một cái đội nhóm nào đó thâu tóm với số lượng lớn.
Tức là phải có một cái gì đấy rất là hot.
Rất là gọi là hấp dẫn.
Thì bắt đầu mọi người mới bỏ cái tiền của mình vào.
Thì lúc đấy thì những cái người mà họ đã thao túng.
Họ đã mua mua bán bán.
Họ bắt đầu họ bán ra.
Ở trên vùng đỉnh thì họ thu lợi nhuận.
Cái lợi nhuận này là lợi nhuận bất chính.
Sự kiện Biển Đông năm 2000.
Cũng từng dẫn đến tình trạng giảm điểm cực mạnh.
Của chứng khoán.
Tỷ lệ giảm 5,87% trong một phiên giao dịch.
Cũng là kỷ lục cao nhất từ khi sàn HOSE đi vào hoạt động.
Đà rút vốn lan rộng trên toàn thị trường.
Với lực bán ra bằng mọi giá.
Một số biến động của thế giới.
Cũng từng tác động lên diễn biến sàn chứng khoán trong nước.
Đơn cử như sự kiện Trung Quốc phá giá nhân dân tệ.
vào tháng tám năm hai nghìn mười năm
Hay sự kiện Brexit năm 2016.
Chúng ta là một cái nền kinh tế rất mở.
Và có mức độ hòa nhập.
Rất là lớn đối với thế giới.
Thông qua những hiệp định thương mại.
Và buôn bán thương mại.
Cũng như là bây giờ chúng ta đã mở cửa.
Cho những cái khoản đầu tư nước ngoài.
Nếu có một cái hiện tượng nào đó.
Mang tính gọi là biểu tượng.
Một sự kiện thiên nga đen.
Xảy ra trên thế giới.
Chẳng hạn như cái sự kiện.
Khủng hoảng kinh tế và nợ vay dưới chuẩn.
Như Lehman Brothers của năm 2000.
Sụp đổ hay là nợ vay dưới chuẩn.
Mà của các cái công ty.
Phát hành những cái.
Trái phiếu rác về bất động sản đấy.
Thì chúng ta sẽ thấy rằng nó ngay lập tức.
Nó sẽ ảnh hưởng đến tâm lý.
Của những người giao dịch.
gần đây nhất giai đoạn hai nghìn hai mươi
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Cũng đã tuyên phạt hai nữ lãnh đạo doanh nghiệp.
Thao túng chứng khoán.
Đối tượng Phạm Thị Hinh.
Sinh năm 1975.
Cựu chủ tịch hội đồng quản trị công ty KSA.
Cựu chủ tịch hội đồng quán trị công ty cổ phần chứng khoán VSM.
Cùng đồng phạm gây thiệt hại cho 1.496 nhà đầu tư.
Tham gia giao dịch cổ phiếu KSA.
Với tổng số tiền hơn 8 tỷ đồng.
Và làm ba công ty chứng khoán bị thiệt hại 761 triệu đồng.
Đối tượng Nguyễn Văn Giang.
Cựu giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạng.
Một thành viên chứng khoán Ngân hàng Đông Á.
Trong hai năm 2015 2016.
Đã thao túng giá chứng khoán.
Gây thiệt hại cho 572 nhà đầu tư.
Gồm 562 tài khoản nhà đầu tư.
Đã bán hết khối lượng cổ phiếu CDO.
Gây thiệt hại hơn 11 tỷ đồng.
Cho các nhà đầu tư.
Các đối tượng đứng sau sự kiện đen.
Trong ngành chứng khoán.
Đã phải chịu các mức án tù giam tương xứng.
Bởi thiệt hại gây ra với hành vi lũng đoạn thị trường.
Lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Sự vụ chủ tịch FLC cố tình che giấu thông tin.
Để thu lợi bất chính.
Tiếp tục là giọt nước tràn ly.
Yêu cầu các chế tài mạnh mẽ để răn đe.
tháng mười một năm hai nghìn mười bảy
Ông Trịnh Văn Quyết.
Từng bị xứ phạt vi phạm hành chính.
Liên quan tới các giao dịch cổ phiếu.
Vì có hành vi không báo cáo về giao dịch.
Bán 57 triệu cổ phiếu FLC.
trong khoảng thời gian từ ngày hai mươi đến ngày hai mươi bốn tháng mười
Giai đoạn đó, ước tính ông Quyết đã thu về.
Không dưới 400 tỷ đồng theo giá thị trường.
Từ đợt bán cổ phiếu này.
Điều đáng nói là số tiền mà ông Trịnh Văn Quyết.
Bị xử phạt vì hành vi này chỉ là 65 triệu đồng.
Phải chăng vì mức phạt quá nhẹ?
mà đến ngày mười tháng một năm hai nghìn hai mươi
Ông Quyết lần thứ hai.
Bán 74,8 triệu cổ phiếu FLC.
Nhưng không báo cáo.
Không công bố thông tin trước khi thực hiện giao dịch.
Và tiếp tục bị phạt 1,5 tỷ đồng.
Đình chỉ giao dịch 5 tháng.
Trong trường hợp này chúng ta thấy được rằng là chúng ta.
Nên có những cái quyết sách.
Có những cái luật để chúng ta nghiên cứu lại.
Trình Ban Thường vụ Quốc hội.
Để đưa ra để chúng ta thấy được rằng là có thể là sửa đổi.
Bổ sung trên thực trạng mà chúng ta đang có.
Thì có như vậy thì tôi hy vọng rằng là.
Cái sự giảm thiểu về vấn đề là những cái.
Đối với những cái hành vi mua bán.
Hoặc là đối với những hành vi mà.
Chưa đúng về vấn đề luật ở Việt Nam.
Thì họ cũng hiểu được góc độ là.
Chúng ta thấy rằng là nó phải đúng.
Nó phải chuẩn.
Hai nữ giám đốc công ty chứng khoán VSM và DAS.
Vừa bị tuyên phạt mức án lần lượt là 18 tháng tù.
Và 17 năm tù.
Cùng với hành vi thao túng cổ phiếu.
Gây thiệt hại cho nhà đầu tư.
Trước đó, đối tượng Trần Hữu Tiệp.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Mỏ và Xuất nhập khẩu khoáng sản miền Trung.
Đã bị tuyên phạt mức án tù chung thân.
Do thực hiện hành vi lừa đảo thao túng cổ phiếu MTM.
Gây thiệt hại hơn 53 tỷ đồng cho nhiều nhà đầu tư.
Đây là bản án cao nhất trên thị trường chứng khoán từ trước đến nay.
Từ đó, giới đầu tư và luật gia.
Đang theo dõi những bước xác minh tiếp theo của cơ quan điều tra.
Để có chế tài thích đáng.
Cho những hành vi vừa qua của ông Trịnh Văn Quyết.
Căn cứ vào những cái hoàn thiện của cái pháp luật.
Thì chúng ta phải đưa ra những xử lý.
Những cái hành vi nào cố tình.
Chúng ta có đầy đủ hết rồi.
Thì như vậy rõ ràng á, là người mà cố tình.
Để vi phạm luật.
Thì chúng ta phải xử lý theo những cái điều khoản.
Và chính vì cái điều đó thì rõ ràng.
Nó minh bạch hơn trong cái thị trường chứng khoán.
Qua vụ việc trên cho thấy.
Pháp luật quy định rõ các hành vi được làm.
Mọi người dân, doanh nghiệp và cá nhân.
Phải tuân thủ thực thi.
Bất cứ người nào vi phạm đều phải bị xử lý.
Có như vậy nhà đầu tư mới tin tưởng vào thị trường chứng khoán.
Nói riêng và môi trường đầu tư kinh doanh.
Của Việt Nam nói chung.